Ngày 9 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức Ngày hội tái chế chất thải năm 2019.
Đây là điểm nhấn nằm trong các hoạt động của tuần lễ Đồng Nai Xanh từ ngày bốn đến chín tháng 6.
Để hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới năm nay.
Tại ngày hội, ban tổ chức bố trí 24 gian hàng được chia làm các khu vực.
Đổi chất thải lấy quà, hướng dẫn làm đồ tái chế, triển lãm tranh ảnh về môi trường.
Trưng bày các công nghệ xanh, các sản phẩm tái chế thân thiện với môi trường của doanh nghiệp.
Ngoài ra, tham gia ngày hội, các bạn trẻ được hướng dẫn làm đồ dùng sinh hoạt từ những vật liệu phế thải.
Và diễn ra chung kết hai cuộc thi thời trang tái chế tuổi trẻ Đồng Nai.
Vì môi trường xanh của sinh viên các trường đại học cao đẳng trên địa bàn tỉnh.